Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay trước thềm chung kết World Cup 2022, liên tiếp nhiều đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet.
Với số tiền cực lớn đã bị lực lượng công an phát hiện và chia xóa.
Hơn 1.000 tỷ đồng là số tiền đánh bạc trong đường dây cá độ bóng đá qua trang bóng 88 vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng là đối tượng cầm đầu đường dây từ đầu năm 2022 đến nay.
Để điều hành đường dây, Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88 rồi chia cắt tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá trên các website bóng 88.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại, 4 xe ô tô.
Nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, đồ vật, tài liệu khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai chủ trì phối hợp với Công an thành phố Pleiku vừa bắt quả tang 17 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa thắng thua bằng tiền mặt.
Tại nhà xưởng số 57 đường Trần Nguyên Hãn, phường Đống Đa, thành phố Pleiku.
Tại hiện trường thu giữ 276 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc trên đã hoạt động từ tháng 10 năm nay.
Do 6 đối tượng đứng ra tổ chức gồm Lê Minh Thạnh, Nguyễn Văn Tranh cùng chú thành phố Pleiku, Phạm Văn Hậu chú huyện Iagrai, Hoàng Công Danh chú huyện Chư Sê, Nguyễn Văn Nhã và Trần Văn Duy cùng chú tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài các đối tượng trên, Nguyễn Thị Hương, Trương Thái Lâm và Lê Đức Duẫn có nhiệm vụ mang tiền cho các con bạc vay, dẫn dụ, lôi kéo nhiều người ngoại tỉnh tham gia, sau đó thu lợi bất chính từ số tiền thắng cược.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng trên và tiến hành điều tra mở rộng.
Làm giả giấy tờ ngân hàng gây thất thoát hơn 1 tỷ đồng, Lâm Sơn Nhật Hạ, chú tỉnh Bạc Liêu đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo hồ sơ, Hạ là chuyên viên khách hàng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt chi nhánh Bạc Liêu, được giao nhiệm vụ tìm kiếm khách hàng có nhu cầu vay tiền và gửi tiền.
Từ tháng 9 năm 2016 đến tháng 9 năm 2017, Hạ đã làm giả các giấy tờ tài liệu để lập 12 hồ sơ vay vốn giả mạo khách hàng lao động tự do thành cán bộ công chức nhà nước để được vay vốn tín chấp với tổng số tiền giải ngân hơn 2,3 tỷ đồng.
Tính đến ngày 31 tháng 10 năm 2022, khách hàng đã tất toán 6 hồ sơ, còn lại 6 hồ sơ dư nợ gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt hơn 1 tỷ đồng.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thành Đạt, 28 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 6 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, anh Đặng Phi Hùng, 23 tuổi, trú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, đang đi xe đạp tới công ty thì bị Đạt chặn đường, dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến anh Hùng tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Đạt bỏ trốn, sau đó đã đến công an huyện Xuân Lộc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Của mình. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền giữa đối tượng Đạt và nạn nhân.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại số 1 trên 14 trên 89 Tôn Đức Thắng.
Phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m67 và có vết sẹo to vùng cổ.
Và đối tượng Trần Như Sang, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.